Công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La vừa tiến hành triệu tập nhóm đối tượng gồm Lò Văn Hải, Lò Văn Kiên và Lò Văn Lương về hành vi hủy hoại tài sản và cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 1 giờ 45 phút ngày 26 tháng 6, sau khi đi chơi điện tử về, Hải, Kiên và Lương đã nhặt một kiện vỏ chai bia dọc đường mang về khu vực bản Lạch, đoạn giáp với quốc lộ 6 để đập chơi.
Đến 2 giờ 20 phút, khi thấy xe khách mang biển kiểm soát 27B 0014 đi qua, nhóm đối tượng trên đã dùng vỏ chai bia ném vào cửa kính xe.
Riêng Hải đã dùng đá ném, hậu quả làm xe bị vỡ kính ở sườn bên phải và làm một hành khách trên xe bị thương.
Nhận được tin báo, lực lượng công an Mai Sơn đã lập tức xuống hiện trường, thu thập tang vật và đưa các đối tượng về công an huyện để làm rõ vụ việc. Rồi.